Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện về việc tăng cường thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó yêu cầu quyết liệt xử lý, xử phạt đối với các trường hợp không tuân thủ 5K.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu phát huy vai trò tổ công tác phòng chống COVID-19 tại phường, xã, thị trấn và các lực lượng chức năng của địa phương trong việc kiểm tra, nhắc nhở và xử phạt đối với các trường hợp không chấp hành 5K.
Đặc biệt là việc không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách, các trường hợp tụ tập đông người tại khu dân cư, khu đất trống hoặc dọc bờ sông, nơi buôn bán hàng rong, nước giải khát tại phía trước các công ty, trung cư, tòa nhà, bệnh viện, lề đường.

Hợp không thực hiện 5K nhưng chưa được xử lý nghiêm kịp thời.